Vừa đột kích vào một dãy nhà cấp 4 trong khu kho bãi của công ty Longrich có địa chỉ tại khu thương mại Kim Thành, thành phố Lào Cai, phát hiện bắt giữ 21 người Trung Quốc có biểu hiện liên quan đến tổ chức hoạt động lừa đảo qua mạng. Điều đặc biệt là 21 đối tượng trên đều có lệnh truy nã của công an Trung Quốc về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, 21 đối tượng người Trung Quốc nói trên đã nhập cảnh trái phép vào thành phố Lào Cai.
Cư trú tại một dãy nhà bỏ hoang của công ty Longrich.
Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng khóa cửa cổng kiên cố với tường rào cao khoảng 6 mét.
Ngụy trang bằng cách nuôi gà vịt ở phía trước và phân công một đối tượng cảnh giới bên ngoài 24 trên 24 giờ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ gần 300 thiết bị điện tử.
Bao gồm máy tính bảng, máy tính xách tay, điện thoại di động, pin, chip và sim thẻ các loại.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương.
Vừa bắt quả tang tại khu nhà ở công nhân xã Lai Hưng, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Một cơ sở phân loại tái chế hàng triệu đôi găng tay và đồ bảo hộ y tế đã qua sử dụng.
Thời điểm kiểm tra, các lực lượng chức năng phát hiện hàng chục công nhân đang phân loại.
Đóng gói hàng trăm thùng găng tay y tế thành phẩm có nguồn gốc từ găng tay y tế đã qua sử dụng.
Chưa rõ nguồn gốc.
Qua làm việc bước đầu, chủ lô hàng hóa chưa xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh.
Đồng thời cho biết đã thuê địa điểm trên từ tháng 6 để làm kho cất giữ.
Phân loại các loại găng tay, đồ bảo hộ y tế đã qua sử dụng để xuất bán cho các đối tác.
Công an huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Ngọc Thiện.
Sinh năm 1999, trú tại huyện Phú Vang về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Thiện khai vào chiều ngày 20 tháng 8.
Tại đoạn đường thuộc tổ dân phố Diên Trường, thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang.
Phát hiện một người phụ nữ đang đứng bên đường, trên tay cầm điện thoại.
Nên đối tượng chạy xe áp sát và thực hiện hành vi cướp giật.
Sáng cùng ngày, đối tượng còn thực hiện thêm một vụ cướp giật điện thoại khác.
Tại địa bàn xã Thủy Dương, thị xã Hương Thủy.
Cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh An Giang, một tụ điểm bán số đề ăn thua bằng tiền ở khu vực tổ 13.
Khóm Vĩnh Phước, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc triệt phá.
Thu giữ số tiền trên 569 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà của Lâm Quang Tuấn tại khóm Vĩnh Phước.
Phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tổ công tác đã phát hiện Tuấn cùng với ba đối tượng khác.
Đang có hành vi bán số đề ăn thua bằng tiền dựa trên kết quả xổ số Đài Vĩnh Long.
Tăng vật thu giữ bao gồm 83 tờ phơi ghi đề với số tiền bán được trên phơi là trên 36 triệu đồng.
Ngoài ra còn có một máy phách, hai máy tính, hai điện thoại di động và trên 569 triệu đồng.
Cùng với 78 đô la Mỹ và nhiều tăng vật khác.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời.